Nằm trong chương trình tiếp xúc cử tri của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi tiếp xúc hơn 200 cử tri các xã thị trấn trên địa bàn huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc ghi nhận các ý kiến kiến nghị của bà con cử tri về các vấn đề như các dự án đầu tư giao thông.
Kết nối đồng bằng sông Cửu Long còn nằm trên giấy, vấn đề khai thác rừng, tiêu thụ nông sản tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho rằng, cùng với sự ổn định và phát triển của đất nước.
Thành phố Cần Thơ đã có bước đột phá cả về lượng và chất, duy trì tốc độ tăng trưởng vào tốp cao của cả nước.
Cơ sở hạ tầng phát triển mạnh, an sinh xã hội được quan tâm.
Đồng thời đề cập đến nhiều biện pháp phòng chống tham nhũng, giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.